Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An đã phối hợp với trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Quốc gia Hà Nội tổ chức hội thảo khoa học.
Nghệ An 990 năm hình thành và phát triển.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương chủ trì hội thảo.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng đề nghị thời gian tới cần tiếp tục nghiên cứu toàn diện dựa trên những chứng cứ lịch sử, văn hóa, khảo cổ.
Góp phần làm sâu sắc hơn nữa quá trình hình thành và phát triển của tỉnh Nghệ An, khẳng định mạnh mẽ những đóng góp to lớn trong quá trình dựng nước và giữ nước trước đây.
Cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ đó lan tỏa sâu rộng thông điệp về một Nghệ An đoàn kết, sáng tạo, đầy ý chí và khát vọng vươn lên mang quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Hành động quyết liệt để tạo ra những kỳ tích phát triển của Nghệ An trong thời gian tới.
Về phương hướng nhiệm vụ phát triển tỉnh Nghệ An, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng mong muốn tỉnh cần tổ chức thực hiện thật tốt.
Có hiệu quả các định hướng, nhiệm vụ, giải pháp mà Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra.
Phần đầu đến năm 2025, Nghệ An trở thành tỉnh khá của khu vực phía Bắc và năm 2030 trở thành tỉnh khá của cả nước.